Dựa trên các thành tiệu đột phá trong các lĩnh vực khoa học công nghệ, Điện lực Đà Nẵng đã từng bước đưa công nghệ vào công tác sản xuất kinh doanh.
Từ đó nâng cao độ tin cậy và chất lượng dịch vụ khách hàng theo chủ trương của ngành điện.
Trong quá trình chuyển đổi số hướng đến nâng cao dịch vụ khách hàng, những năm qua, Điện lực Đà Nẵng đã triển khai mạnh mẽ các hoạt động ứng dụng công nghệ thông tin.
Như hóa đơn điện tử, liên kết thanh toán tiền điện với các ngân hàng, tổ chức trung gian, phát triển giao dịch trực tuyến.
Đưa 100% công tơ đo xa vào hoạt động, từ đó đã nhận được sự đánh giá cao từ phía khách hàng trên địa bàn. Thanh toán là rất là tiện lợi, thông qua ngân hàng rất là nhanh, ở nhà có thể là thanh toán được, không cần phải tới các cái điểm mà để thanh toán tiền cước. Khi mà tôi có phát sinh vấn đề liên quan đến cái hợp đồng mua bán điện ấy, thì thông qua cái tổng đài chăm sóc khách hàng của bên điện lực đã tiếp nhận thông tin thay đổi cái tên trên hợp đồng mua bán điện và thông qua một số cái ứng dụng, ví dụ như là qua Zalo hoặc là qua email ấy, thì các bạn liên lạc và.
Thực hiện theo chủ trương của ngành điện, từ ngày 1 tháng 9 năm 2019, Điện lực Đà Nẵng đã triển khai phương thức giao dịch điện tử với khách hàng sử dụng điện.
Theo đó, Điện lực Đà Nẵng sẽ gửi đến khách hàng các loại biểu mẫu, thông tin qua Internet và mã bảo mật OTP đến email, số điện thoại đã đăng ký.
Để xác nhận hoàn tất giao dịch trên môi trường điện tử. Phương thức giao dịch này giúp khách hàng tiết kiệm thời gian, phương tiện đi lại.
Bảo đảm cơ sở pháp lý cho việc giao dịch.
Cái việc ứng dụng công nghệ vào quá trình sản xuất kinh doanh của công ty nó đã giúp cho công ty tiết kiệm rất là nhiều nhân lực.
Nâng cao một cách rõ rệt về cái hiệu quả, hiệu suất lao động. Cái thứ hai nữa đó là nó tiết kiệm các cái khoản chi phí trong cái hoạt động sản xuất kinh doanh của đơn vị.
Và cái thứ ba theo tôi nghĩ nó là quan trọng nhất, đó là nâng cao được cái chất lượng dịch vụ khách hàng.
Việc áp dụng công nghệ số trong cung cấp dịch vụ điện và ứng dụng công nghệ thông tin trong việc phát triển thương mại điện tử là xu thế tất yếu hiện nay.
Những ứng dụng này sẽ góp phần tăng cường sự minh bạch, thuận tiện cũng như đa dạng hóa phương thức giao tiếp giữa khách hàng và ngành điện.
Những kết quả bước đầu tại Điện lực Đà Nẵng đã minh chứng cho xu thế tất yếu này.